Thổ quốc gia đầu tư vào Việt Nam. Hàn Quốc đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư 2,62 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị, như vậy là số vốn đầu tư của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài không ngừng tăng cao, không chỉ là quý 1 năm 2019 và cả trong tháng năm này.
Vậy đây sẽ là cơ hội hay thách thức đối với chúng ta trong quá trình hội nhập ngày càng sâu vào các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới?
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn về vấn đề này với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Hoàng Ngân. Thưa Phó Giáo sư Trần Hoàng Ngân, ông đánh giá sao về cái tốc độ tăng đột biến của vốn FDI đầu tư vào Việt Nam trong 5 tháng đầu năm 2019? Chúng ta thấy rằng là

Là trong 5 tháng đầu năm.